Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết ước tính trong 5 tháng đầu năm năm 2020, các khu công nghiệp.
Khu kinh tế trên cả nước thu hút được khoảng 390 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Với số vốn đăng ký mới và tăng thêm đạt khoảng 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Lũy kế đến hết tháng 5, tổng số dự án đầu tư nước ngoài là khoảng 9.850 dự án.
Với tổng vốn đăng ký đạt khoảng 194 tỷ usd, vốn đầu tư thực hiện đạt trên 70%.
Đối với các dự án đầu tư trong nước, các khu công nghiệp, khu kinh tế đã thu hút được 295 dự án.
Với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm đạt khoảng 46 tỷ đồng.
Lũy kế đến hết tháng 5, tổng số dự án đầu tư trong nước là 9.650 dự án.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 2,3 triệu tỷ đồng, vốn đầu tư thực hiện đạt khoảng 45%.
Đến nay, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 57 tỉnh, thành phố.
Trong đó, Bạc Liêu vẫn tiếp tục dẫn đầu với một dự án lớn có vốn đầu tư 4 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 28,8 tổng vốn đầu tư đăng ký.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đứng thứ hai với tổng vốn đăng ký đạt 1,9 tỷ usd, chiếm 13,9% tổng vốn đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ ba với 1,6 tỷ usd, chiếm 11,5%.
Tiếp theo lần lượt là Hà Nội, Hà Nam, Bình Dương.
Tuy vậy, nếu xét theo số lượng dự án thì thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu với 450 dự án.
Hà Nội đứng thứ hai với 258 dự án và Bắc Ninh đứng thứ ba với 78 dự án.